Tin an ninh trật tự cập nhật, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố 27 bị can về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức poker.
Trong đó có 11 bị can bị khởi tố về hành vi tổ chức đánh bạc. Đáng chú ý là trong 16 bị can bị khởi tố về hành vi đánh bạc, có một số là người nước ngoài.
Theo cơ quan điều tra, từ tháng 10 năm 2019, công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ TPT Hà Nội được thành lập.
Sau đó, công ty này đã tiến hành các thủ tục xin thành lập câu lạc bộ Lucas Palace và có địa chỉ tại số 51 Mạc Thái Tổ, phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội để làm địa điểm tổ chức câu lạc bộ Lucas Palace từ tháng 3 năm 2022.
Bị can Đào Anh Dũng, Trần Xuân Minh trực tiếp điều hành mọi hoạt động của câu lạc bộ.
ngày mười năm tháng mười năm hai nghìn mười chín cơ lộc bộ lucas palette được thành lập
Câu lạc bộ Lucas Palace đang tổ chức cho nhiều người Việt Nam và người nước ngoài đánh bạc bằng hình thức poker tại đây thì bị tổ công tác Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phối hợp với Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội kiểm tra, phát hiện, bắt quả tang.
Vật chứng thu giữ gồm hơn 100 bộ bài tay, 3 camera, một máy tính xách tay, một thùng chip, hơn 283 triệu đồng, 400 đô la Mỹ.
Bốn điện thoại di động, 284.330 điểm chip tương đương với hơn 284 triệu đồng và nhiều đồ vật, tài liệu khác phục vụ cho việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tổng số tiền sử dụng tham gia đánh bạc bằng hình thức poker khoảng trên 20 tỷ đồng.